Khánh Hòa với lượng mưa trong ngày mai giảm xuống chỉ còn từ 5 đến 10 mm. Khí lạnh yếu đi, mưa giảm sẽ tạo điều kiện cho nền nhiệt ngày mai ở Trung Bộ tăng dần.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ tăng lên từ 18 đến 20 độ và không còn nơi nào xảy ra rét đậm nữa.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức từ 22 đến 24 độ, rét lui dần về đêm và sáng.
Trong khi ở khu vực các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng tăng lên từ 25 đến 27 độ.
Với khu vực Nam Bộ, trong đêm nay và ngày mai, mưa vẫn còn xuất hiện tại các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Và Kiên Giang, nhưng lượng mưa phổ biến chỉ còn từ 10 đến 30 mm.
Các tỉnh còn lại của Nam Bộ chỉ xuất hiện những cơn mưa rào nhẹ.
Nền nhiệt ngày mai ở Nam Bộ sẽ tăng dần lên từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Tây Nguyên, đêm có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Về cơn bão số 1, dự báo trong 24 giờ tới, bão giữ hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Gây ảnh hưởng đến khu vực Nam Vịnh Thái Lan và vùng biển phía Nam Cà Mau.
Khiến khu vực này có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp.
9, giật cấp 11. Sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Côn Đảo.
Và vùng biển các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang, bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu.
Có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận.
Trong đêm nay và sáng mai còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.